Một thông tin khác, Công an thành phố Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại công ty trách nhiệm.
Hạn một thành viên dịch vụ thủy sản Thành Tâm có địa chỉ tại khóm 6 phường 1 thành phố Cà Mau.
Theo đó, trong thời gian thực hiện phòng chống dịch COVID-19, công ty Thành Tâm do ông Nguyễn Chí Tâm.
Làm giám đốc đã thực hiện hoạt động kinh doanh khi chưa được phép của cơ quan có thẩm quyền.
Vi phạm quy định về hoạt động kinh doanh trong phòng chống dịch COVID-19.
Gây hậu quả làm lây nhiễm bệnh COVID-19 cho người khác và phát sinh lớn chi phí phòng chống dịch bệnh.
Hơn một tấn khẩu trang tái chế đã được đưa về các tỉnh miền Tây để bán với giá rẻ.
Vừa bị lực lượng chức năng Đồng Nai kiểm tra và phát hiện tại nhà của Nguyễn Đăng Giang.
Quê ở tỉnh Lâm Đồng, trú tại tổ 31 khu phố 7, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Qua kiểm tra cho thấy trong nhà của ông Giang đang tái chế một số.
lực lượng chức năng đồng nai kiểm tra và phát hiện tại nhà của nguyễn đăng giang
lực lượng lớn khẩu trang y tế các loại cùng với năm mươi bốn bao tải khẩu trang đã tái chế
Đối tượng không xuất trình được các hóa đơn chứng từ số lượng khẩu trang trên.
Bước đầu Giang khai nhận đã thu mua số khẩu trang phế liệu từ thành phố Hồ Chí Minh.
Để đưa về Đồng Nai thuê người giặt ủi và nối lại dây đeo.
Tiếp tục kiểm tra tại các khu nhà trọ và người dân.
Bên cạnh thì lực lượng chức năng lại phát hiện và thu giữ 29 bao tải khẩu trang đã qua tái chế.
Tổng khối lượng thu giữ là hơn.
237.360 chiếc khẩu trang đã qua tái chế với tổng trọng lượng hơn 1 tấn.
Toàn bộ số khẩu trang trên đã được lực lượng chức năng niêm phong tịch thu để xử lý theo quy định.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an đã tổ chức cuộc họp trực tuyến.
Về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 với các cục nghiệp vụ và công an 25 tỉnh ở phía Nam.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương.
Chủ trì cuộc họp.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19, lãnh đạo Bộ Công an đã rất quan tâm chỉ đạo các cục.
Đơn vị thuộc Bộ Công an và Công an các tỉnh, thành phố bám sát chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Tập trung nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia, an toàn xã hội, phối hợp cùng chính quyền địa phương chống dịch.
Lực lượng công an địa phương và lực lượng của bộ đã tăng cường tập trung thống nhất các giải pháp đồng bộ và cơ bản.
Khống chế được tình hình.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã giao công việc, trách nhiệm cụ thể cho từng cục nghiệp vụ.
Các đơn vị của Bộ Công an phối hợp với công an các địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã yêu cầu công an các tỉnh thành phải thường xuyên cập nhật báo cáo hàng ngày tình hình dịch bệnh.
Cho Bộ Chỉ huy tiền phương, nhận báo cáo vào lúc 16 giờ hàng ngày.
Ngoài ra, với các tình hình đột xuất, bất ngờ, phải báo cáo bằng các phương tiện thông tin liên lạc nhanh nhất.
Cho Bộ Chỉ huy tiền phương, không cần đợi văn bản.
Lãnh đạo công an các địa phương chịu trách nhiệm trước lãnh đạo Bộ Công an nếu để xảy ra dịch bệnh trong đơn vị.
Cũng ngay trong sáng nay, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã làm việc với lãnh đạo Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao sự chủ động kịp thời.
Đưa ra những giải pháp cấp bách, mạnh mẽ, quyết liệt, hữu hiệu hơn nữa cho công tác chống dịch và vấn đề chính sách.
An sinh xã hội trước giờ ngày 23 tháng 8, thời điểm thành phố áp dụng chỉ thị 16 tăng cường.
Ngay sau đó, với sự quan tâm, sát sao, đồng chí Trung tướng đã trực tiếp xuống tận hiện trường.
Chỉ đạo công tác triển khai xây dựng bệnh viện dã chiến của lực lượng công an tại huyện Nhà Bè.
Với quy mô ít nhất 300 giường nhằm chủ động hơn nữa trong việc điều trị covid mười chín.
Thăm các chốt kiểm soát trên địa bàn thành phố Hồ.
Hôm nay, Công an tỉnh Bình Dương đã tiếp nhận 250 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Trung Bộ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đến tăng cường cho Công an tỉnh trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến hết sức phức tạp, được sự quan tâm hỗ trợ của lãnh đạo Bộ Công an.
Chiều ngày 22 tháng 8, 250 cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã có mặt tại Công an tỉnh Bình Dương để hỗ trợ công tác.
Phòng chống dịch bệnh. Đây là những cán bộ trẻ có năng lực, lòng nhiệt huyết, sẵn sàng xung phong tình.
Nguyện với quyết tâm cùng với nhân dân tỉnh Bình Dương đẩy lùi dịch bệnh.
Tại Bình Dương thì với 250 cán bộ chiến sĩ thì chúng tôi được phân công làm 6 điểm.
Dàn trải các huyện để cùng với lại lực lượng của địa phương tiếp tục phân ra các chốt để thực hiện.
Nhiệm vụ theo yêu cầu của từng cái bộ phận, từng cái chốt một, chúng tôi cũng sẽ cố gắng động viên cán bộ chiến sĩ.
Đem hết sức mình để cùng với lại các cái chốt hoàn thành tốt cái đợt cao điểm phòng chống dịch của địa phương.
Chúng tôi quyết tâm cao nhất sẽ hỗ trợ cùng Công an tỉnh Bình Dương và chính quyền địa phương để giúp cho.
Chính quyền địa phương trong công tác phòng chống dịch Covid-19 cũng như đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Chúng tôi quyết tâm sẽ cùng với địa phương hoàn thành việc chống dịch, đem lại cuộc sống trở lại cuộc sống bình yên.
Như cho nhân dân khi nào hoàn thành xong việc chống dịch thì chúng tôi mới trở về địa phương, trở về đơn vị.
Tại lễ tiếp nhận, Thượng tá Nguyễn Thanh Điệp, Phó Giám đốc Công an tỉnh, trân trọng sự quan tâm tăng cường của lãnh đạo Bộ Công an.
Đồng chí Phó Giám đốc Công an tỉnh đề nghị cán bộ chiến sĩ được tăng cường phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Ý thức tổ chức kỷ luật, tinh thần khẩn trương, chống dịch như chống giặc, đồng thời đề nghị các đồng chí phải chấp hành nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ nhằm bảo đảm sức khỏe, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Ngay sau lễ tiếp nhận, Công an tỉnh đã bố trí số cán bộ chiến sĩ này cho phòng cảnh sát cơ động cùng công an các huyện, thị xã, thành phố.
Để nhanh chóng triển khai lực lượng, phân công nhiệm vụ cụ thể đến từng cán bộ chiến sĩ.

để nhanh chóng triển khai lực lượng phân công nhiệm vụ cụ thể đến từng cán bộ chiến sĩ này cho phòng cảnh sát tô động cùng công an các huyện thị xã thành phố
Đồng thời, cán bộ chiến sĩ công an còn trực tiếp tham gia hàng trăm tổ xác minh truy vết các ca mắc COVID-19, cùng nhiều công tác khác trong phòng chống dịch bệnh.
Trước tình hình đó, sự quan tâm tăng cường lực lượng của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ sẽ góp phần cùng lực lượng công an tỉnh thực hiện có hiệu quả các mặt công tác, kiểm soát dịch bệnh, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Bản tin dịch COVID-19 tối ngày 22 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết trong 24 giờ qua đã thực hiện
Xét nghiệm cho 720.341 lượt người. Trong ngày có 7.580 bệnh nhân được chữa khỏi. Việt Nam ghi nhận thêm 11.214 ca mắc COVID-19, trong đó 6 ca nhập cảnh và 11.208 ca ghi nhận ở trong nước.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương đã chiếm đến 7.988 ca. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 340.059 ca nhiễm.
Hệ thống phần mềm quản lý công dân vùng dịch tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Trước đó thì Hà Nội đã áp dụng việc khai báo trên hệ thống này tại 23 trạm chốt kiểm soát cửa ngõ.
Sau khi kê khai thông tin đầy đủ và có mã QR thì người dân chỉ cần trình mã QR để đối chiếu.
Mỗi mã QR có giá trị 72 tiếng đồng hồ.
Việc khai báo y tế online này thì sẽ giúp cho người dân trong việc đi lại được thuận tiện và nhanh chóng hơn.
Tuyến đường liên tỉnh nối huyện Sóc Sơn, Hà Nội và huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Người dân tiến hành khai báo y tế tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Thay vì kê khai bằng giấy, việc khai báo online được người dân thực hiện dễ dàng.
Một tuần, 2 tuần mới đi qua một lần thôi.
Nhưng mà cái ứng dụng này rất tốt bởi vì để đảm bảo kiểm soát được người dân mình đi đâu về đâu cho nó tốt để đảm bảo dịch.
Nhận cái này là rất chi là nhanh gọn, tiện lợi cho mọi người, đôi khi nó tiết kiệm thời gian.
Chỉ khai báo một lần rồi mình lần sau mình đi thế này thì nó sẽ tiện lợi hơn cho rất nhiều.
Hiện người dân chỉ cần một lần khai báo điện tử thành công sẽ được cấp một mã QR và sử dụng được nhiều lần tại nhiều trạm chốt kiểm soát dịch khác nhau.
Với mã qr, cán bộ tại trạm kiểm soát tiến hành quét mã và nhanh chóng xác định công dân đó được hoặc không được đi qua trạm kiểm soát.
Việc triển khai cái mã code này thì bà con nhân dân rất đồng tình ủng hộ.
Thì việc kiểm tra khai báo sức khỏe qua chốt thời gian nó lưu thông sẽ nhanh.
Thuận tiện để tránh việc ùn tắc, tập trung đông người.
Do hôm nay là ngày đầu tiên chốt kiểm soát dịch các huyện, thị xã Hà Nội giáp danh với các tỉnh khác.
Thực hiện việc khai báo y tế tại hệ thống phần mềm quản lý dân cư vùng dịch của Bộ Công an.
Vì vậy, nhiều người khi đến trạm chốt mới tiến hành khai báo.
Tuy nhiên, với hệ thống này cho phép người dân được chủ động khai báo trước thông tin cá nhân, thông tin y tế ngay tại nhà.
Và xuất lưu mã QR khi đi qua trạm kiểm soát.
Công an huyện cũng xây dựng những cái hướng dẫn trình tự cụ thể từng bước và hướng dẫn cụ thể.
Cho đến từng thôn, từng xã ở trên địa bàn huyện và đặc biệt là tại các chốt thôn ở xã.
Cũng như là các chốt liên tỉnh ở đây.
Thì cán bộ từ y tế, quân sự, rồi cán bộ của đoàn thanh niên, phối các lực lượng phối hợp ở chốt.
Đều có thể sử dụng thành thạo những cái công nghệ này để ứng dụng trong việc khai báo y tế cho nhân dân được thuận lợi nhất.
Người dân hiện đi qua các chốt cần chuẩn bị giấy đi đường, chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân.
Và mã QR được cấp khi kê khai thông tin tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Công an tp Hà Nội cũng cho biết, bắt đầu từ ngày hôm nay, khi người dân đến làm việc.
Tại tất cả trụ sở công an trên địa bàn thành phố cũng sẽ được yêu cầu khai báo y tế tại địa chỉ.
Điều này giúp hỗ trợ kịp thời công tác truy vết cũng như xử lý nghiêm các trường hợp cố tình khai báo.
Sai sự thật thông tin.
Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự đối tượng Kha Chuẩn Đức.
Sinh năm 1982, ngụ tại quận 5 để điều tra xử lý về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đây là đối tượng đã dùng xe gắn máy tông trọng thương một chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó hơn 1 giờ rạng sáng ngày 21 tháng 8, Kha Chuẩn Đức điều khiển xe máy lưu thông.
Trên đường Nguyễn Thị Thập hướng từ huyện Bình Chánh về quận 7.
Khi qua chốt kiểm dịch phòng chống Covid ở chân cầu Him Lam, quận 7.
Lực lượng làm nhiệm vụ tại đây tiến hành kiểm tra hành chính đối với Đức.
Tuy nhiên Đức không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy vượt chốt.
Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi và áp sát, yêu cầu đối tượng dừng xe hợp tác.
Lúc này Đức manh động dùng xe tông thẳng vào chiến sĩ Nguyễn Nhật Thành.
Đang công tác tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến đồng chí Thành bị thương nặng ở đầu.
Đối tượng sau đó đã bị khống chế, đồng chí Thành được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Đây là một đối tượng cộng cán từng có nhiều tiền án về các tội.
Giết người cướp giật tài sản và tàn trự trái phép vũ khí quân dụng.
Tại cơ quan công an, Đức thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đến tối ngày 22 tháng 8, tình hình sức khỏe của đồng chí Nguyễn Nhật Thành.
Đã ổn định, không còn nguy hiểm đến tính mạng.
Hiện đồng chí đang được đồng đội và các y bác sĩ chăm sóc để sớm ổn định sức khỏe.
Quay lại thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch.
trên địa bàn thành phố hồ chí minh